Gây thương tích nên cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng này. Bản thân em lúc đó là thiếu suy nghĩ, em bực tức mới là có rượu trong người mới gây thương tích cho người khác. Bữa đó nghe kể lại xong rồi mới là bực tức, xong mới.
Đây là hai trong số những vụ án giết người đã xảy ra, để lại nhiều nỗi xót xa với những người thực thi pháp luật.
Bởi với những người phạm tội đều còn quá trẻ.
Ở lứa tuổi này, suy nghĩ và hành động của các em vẫn còn bồng bột, thiếu kiềm chế.
Nhưng do đa phần bỏ học từ sớm, lại không được sự quan tâm chăm sóc, dạy dỗ kịp thời từ phía gia đình.
Nên thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng, thích thể hiện, hành xử theo kiểu côn đồ.
Dẫn đến những hành vi phạm tội ngày càng nguy hiểm và manh động.
Để lại nhiều hậu quả nặng nề cho bản thân, gia đình và xã hội.
Trong thời gian qua, để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn các vụ phạm pháp hình sự trong thanh thiếu niên.
Công an toàn tỉnh Bạc Liêu cũng đã tăng cường quản lý chặt địa bàn.
Nhất là những nhóm thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua đó kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Điển hình là vụ công an thị xã Giá Rai đã phát hiện và ngăn chặn 30 thanh thiếu niên.
Mang theo 7 dao tự chế, hai gậy ba khúc và nhiều hung khí khác.
Chuẩn bị đánh nhau trên địa bàn khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai.
Tập trung các lực lượng phối hợp truy xét nhanh để làm rõ các vụ án.
Đối với cái đối tượng mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thì chúng tôi chỉ đạo lập hồ sơ giáo dục tại xã phường thị trấn.
Lập hồ sơ đưa vào cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng, cơ sở chữa bệnh.
Đồng thời là phối hợp các lực lượng tổ chức tuyên truyền.
Về cái hậu quả tác hại cũng như là nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa của quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng chỉ đạo các lực lượng là phối hợp chặt chẽ với gia đình, nhà trường.
Các tổ chức chính trị xã hội, các ban ngành đoàn thể trên địa bàn quản lý chặt chẽ.
Số thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Dự báo tội phạm thanh thiếu niên còn diễn biến phức tạp.
Do đó, để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng này.
Trước hết, gia đình phải quan tâm tốt con em mình.
Nắm được những điều bất thường trong sinh hoạt.
Còn đối với nhà trường, thông qua công tác nắm tình hình.
Phát hiện sớm những trường hợp học sinh có biểu hiện tham gia tụ tập.
Chạy xe gây dối trật tự công cộng, giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Kịp thời thông báo đến lực lượng công an để phối hợp giải quyết.